Cụ thể, Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết, ngành y tế sẽ triển khai kế hoạch tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2 cho trẻ từ 3 tuổi trở lên trong năm 2021.
Tại cuộc họp triển khai hoạt động trọng tâm ngành y tế trong năm 2022, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Trong năm 2022, ngành y tế sẽ xây dựng, triển khai kế hoạch tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2 cho trẻ từ 3 tuổi trở lên.
Cùng với đó là tiêm mũi vaccine tăng cường cho các đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đảm bảo khoa học, hiệu quả.
Được biết, Bộ Y tế mới triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 5 tuổi trở lên.
Đây là một trong những nội dung ngành y tế triển khai nhằm thực hiện nhiệm vụ thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Phục vụ chủ đề năm 2022 của thành phố, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín, tiếp tục nâng cao chất lượng xây dựng chính quyền đô thị.
Cải thiện môi trường đầu tư, đồng hành cùng doanh nghiệp.
Ngành y tế cũng đặt mục tiêu nâng cao năng lực hệ thống y tế cơ sở, y tế dự phòng, phát huy hiệu quả hoạt động.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch trong các hoạt động.
Theo các bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Trước các biến chủng virus SARS-CoV-2 xuất hiện, đặc biệt là biến chủng Omicron.
Ngành y tế cũng đề ra nhiệm vụ theo dõi sát biến chủng, kịp thời cảnh báo.
Và thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ trong hoạt động của ngành y tế, triển khai bệnh án điện tử.
Hồ sơ sức khỏe điện tử, xây dựng dữ liệu lớn về sức khỏe của người dân thành phố.
Người dân được chăm sóc sức khỏe một cách toàn diện theo hướng dẫn chăm sóc sức khỏe thể chất.
Và tinh thần cho các nhóm đối tượng bị tác động hoặc có nguy cơ tác động cao. Ngoài ra, ngành y tế sẽ tăng cường phòng ngừa, phát hiện và xử lý kịp thời các.
Vi tiêu cực, tham nhũng, lãng phí lợi ích nhóm trong việc mua sắm trang thiết bị y tế.
Vật tư, thuốc, sinh phẩm vaccine liên quan tới công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Như vậy, ngoài việc kiểm soát được dịch bệnh, tp hcm đã triển khai kế hoạch.
Tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2 cho trẻ từ 3 tuổi trở lên.
Ngoài ra còn chấn chỉnh lại việc mua sắm trang thiết bị y tế, vật tư, thuốc.
Sinh phẩm vaccine liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Việc của bà con lúc này là nên tin tưởng và đồng hành cùng thành phố.
Kéo ca tử vong và ca mắc mới giảm xuống mức thấp nhất.